Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, với mức nhiệt ngoài trời lúc này chỉ từ 25 đến 27 độ, sương mù nhẹ xuất hiện mang tới một bầu không khí khá là mát mẻ. Đó là một đặc trưng về thời tiết ở miền Bắc trong những ngày cuối tháng.
Thời tiết Bắc Bộ dễ chịu như vậy là do có một rãnh áp thấp đang đi qua khu vực Bắc Bộ.
Rãnh thấp này không quá mạnh để gây mưa, nhưng sự tồn tại của nó khiến cho trời nhiều mây và nắng ở miền Bắc giảm bớt về cường độ.
Vì thế mà trong ngày hôm nay, thời tiết Bắc Bộ sẽ tương đối dễ chịu, với mức nhiệt cao nhất trong ngày trên hầu khắp khu vực chỉ từ 32 đến 33 độ.
Sau 15 giờ chiều, cường độ nắng sẽ giảm nhanh và đến 17 giờ, nền nhiệt trên toàn miền Bắc đồng loạt giảm xuống dưới 30 độ.
Sau đó đến đêm thì giảm tiếp xuống chỉ còn từ 26 đến 27 độ, trời dịu mát.
Ở miền Trung hôm nay cũng sẽ là một ngày tương đối dễ chịu.
Cả một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận đều có chung trạng thái thời tiết ít mưa, nắng từ sớm.
Tuy nhiên, cường độ nắng không còn quá mạnh với mức nhiệt giao động ở ngưỡng từ 34 đến 35 độ.
Về chiều và tối, một vài nơi ở miền Tây của Thanh Hóa cũng như tỉnh Nghệ An sẽ xuất hiện mưa rông.
Trong cơn rông còn có thể kèm theo lốc xoáy.
Và gió giật nên mọi người vẫn cần hết sức lưu ý.
Gió mùa Tây Nam vẫn chưa có đột biến về cường độ, hoạt động ở mức trung bình nên ở phía Nam trong ngày hôm nay.
Thời tiết cũng chưa có nhiều thay đổi.
Từ nay cho đến 15 giờ, Tây Nguyên và Nam Bộ trời nắng giáo.
Nền nhiệt ở Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ ngày trong khoảng từ 32 đến 33 độ, trời không nóng.
Sau 15 giờ, gió Tây Nam gây mưa rông nhiều nơi cho khu vực Tây Nguyên.
Nhưng lượng thì không lớn, chỉ từ ba.
Cho đến 5 mm. Còn với khu vực Nam Bộ, mưa rải rác, lượng nhỉnh hơn một chút trong khoảng từ 5 đến 10 mm.
Mưa ở Tây Nguyên có thể xuất hiện cả về đêm, trong khi ở khu vực Nam Bộ mưa sẽ kết thúc trước 19 giờ.
Hôm nay tại hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa đều không có mưa rông.
Gió trung hướng Tây Nam, cường độ ở Hoàng Sa mạnh cấp 4, cấp 5.
Còn đối với huyện đảo Trường Sa mạnh cấp 5 có lúc cấp 6.
Nên ở khu vực huyện đảo Trường Sa sóng sẽ ở mức cao từ 2 cho đến 3 mét.
Sẽ xảy ra tình trạng biển động nhẹ, tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.